Để kiểm soát và khống chế tốt dịch bệnh truyền nhiễm trên gia súc gia cầm.
Ủy ban nhân dân tp Hcm yêu cầu các quận huyện xử lý dứt điểm các điểm kinh doanh.
Vận chuyển, giết mổ gia súc, gia cầm trái phép trên địa bàn.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu Ủy ban Nhân dân các quận huyện tập trung nguồn lực.
Áp dụng đồng bộ các giải pháp để kiểm tra, kiểm soát, xử lý dứt điểm các ổ dịch.
Nếu có phát sinh, không để lây lan kéo dài.
Trường hợp các ổ dịch có nguy cơ phát sinh, lây lan trên diện rộng.
Cần công bố dịch và tổ chức chống dịch theo quy định.
Các địa phương thành lập đoàn kiểm tra, xử lý các điểm kinh doanh, vận chuyển.
Giết mổ gia súc, gia cầm trái phép trên địa bàn.
Bố trí lực lượng chốt chặn, kiểm tra thường xuyên những khu vực tập trung.
Các hộ kinh doanh gia cầm trái phép.
Đồng thời hướng dẫn người chăn nuôi chủ động thực hiện đồng bộ các biện pháp phòng dịch.
Các biện pháp kỹ thuật trong chăn nuôi an toàn sinh học, chủ động vệ sinh, tiêu độc khử trùng.